Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Và quý vị cũng đừng quên ấn like, subscribe ủng hộ kênh của chúng tôi.
Xin chào và hẹn gặp lại.